Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định dừng mọi hoạt động khai thác cát sỏi tại vùng hạ lưu sông Đà thuộc huyện Kỳ Sơn.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Hùng Yến và công ty cổ phần khai khoáng Sahara.
Thời gian bắt đầu từ hôm nay, mùng 10 tháng 6 đến hết ngày mùng 10 tháng 7 năm 2015.
Việc tạm dừng trên do điều kiện khai thác của hai công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Hùng Yến.
Và công ty cổ phần khai khoáng Sahara chưa bảo đảm an toàn như công suất và sản lượng khai thác lớn.
Số lượng tàu khai thác nhiều, khai thác chưa đúng quy định về thời gian, vị trí, tọa độ được cấp phép.
Gây ảnh hưởng đến đời sống sản xuất, gây bức xúc của người dân địa phương.
Trong thời gian tạm dừng hoạt động khai thác của hai doanh nghiệp, giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì.
Phối hợp các cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và hai công ty tiến hành xem xét các điều kiện.
Để bảo đảm cho doanh nghiệp tiếp tục hoạt động, bảo đảm quyền lợi chính đáng của nhân dân.
Doanh nghiệp trong hoạt động khai thác khoáng sản theo quy định, đề xuất báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trước đó ngày 22 tháng 5, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã quyết định tạm dừng khai thác cát sỏi.
Đối với hai doanh nghiệp trên đến ngày 10 tháng 6 năm 2017 vì đã khai thác vượt công suất không đúng quy định.